Phiên tòa xét xử sơ thẩm 92 bị cáo trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng bước vào phần xét hỏi.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ hoàn thành phần công bố bản cáo trạng dài 235 trang.
Do phiên tòa có nhiều bị cáo liên quan đến nhiều tội danh.
Chủ tọa phiên tòa cho biết, hội đồng xét xử sẽ xét hỏi các bị cáo theo nhóm tội danh.
Lê Văn Huy, sinh năm 1997, trú tại tỉnh Quảng Trị, là bị cáo đầu tiên lên bục xét hỏi trong phiên sơ thẩm.
Đáng chú ý, bị cáo Lê Văn Huy chính là manh mối ban đầu để cơ quan điều tra tiến hành mở rộng vụ án.
Và đưa ra ánh sáng đường dây đánh bạc nghìn tỷ trên mạng.
Quá trình mở rộng điều tra xác minh sau đó cho thấy, quy mô của vụ án xảy ra trên nhiều tỉnh.
Thành phố trong cả nước, về số lượng đối tượng phạm tội lên đến hàng chục ngàn người.
Tại phiên sơ thẩm, Lê Văn Huy bị truy tố về tội sử dụng mạng internet.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và tội đánh bạc.
Bị cáo thừa nhận hành vi của mình là sai và ăn năn với hành vi của mình.
Tiếp tục phiên tòa, hội đồng tiếp tục xét hỏi các bị cáo tham gia đánh bạc.
Và các đại lý của đường dây đánh bạc.
Ngày mai, phiên tòa tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.